Và Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Thanh Sơn, sinh năm 1989 và bàn giao bé gái cho gia đình an toàn. Khoảng 16 giờ 30 phút ngày 2 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an nhận được tin báo từ Công an tỉnh Long An về việc xảy ra vụ bắt cóc cháu Lê Mộc Chi, sinh năm 2020, trú tại phường 2, thành phố Tân An, tỉnh Long An, để đòi tiền chuộc từ gia đình.
Ngay sau khi nhận được tin báo của Công an tỉnh Long An thì đồng chí Trung tướng Trần Ngọc Hà, Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự đã chỉ đạo phòng trọng án huy động toàn bộ lực lượng thành lập tổ công tác.
Để phối hợp với Công an tỉnh Long An và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Để truy xét, bắt giữ đối tượng với mục đích cao nhất là giải cứu an toàn cho cháu bé.
Quá trình truy xét thì xác định đối tượng xuất hiện ở trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Nên Cục Cảnh sát hình sự và Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Long An đã thông báo cho Công an tỉnh Đồng Nai.
Để tổ chức lực lượng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ để tổ chức xác minh truy bắt.
Ngay sau khi mà nhận được cái tin báo này thì Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động toàn bộ lực lượng của công an tỉnh phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Long An truy xét nóng.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ được Nguyễn Thanh Sơn, sinh năm 1989.
Trú tại huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An, khi đối tượng đang bỏ trốn bằng xe khách trên quốc lộ 20.
Đoạn thuộc huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, giáp danh với tỉnh Lâm Đồng.
Đồng thời triển khai kế hoạch giải cứu cháu Lê Mộc Chi an toàn tại một khách sạn trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đấu tranh, bước đầu đối tượng Nguyễn Thanh Sơn khai nhận bắt cóc cháu Lê Mộc Chi, đòi gia đình cháu đưa tiền chuộc là 2 tỷ đồng.
Do sợ đối tượng sát hại cháu, gia đình cháu Chi đã chuyển cho đối tượng số tiền 1 tỷ đồng.
Nói nhân viên khách sạn là em có người quen ở bên quận 1 bị tai nạn. Và mày quay cho tao một đoạn video.
Đang quay. Bây giờ em phải chạy qua anh kia em làm cái thủ tục nhập viện.
Em nhờ người đó coi giùm rồi chút hồi sẽ có người ở dưới Long An lên đón cháu bé về.
Trong lúc chờ gia đình lên làm việc.
Các chiến sĩ công an đã thay nhau tận tình chăm sóc cháu bé.
Sau khi hoàn thành tất cả các thủ tục, khuya cùng ngày, tại trụ sở của Bộ Công an phía Nam.
Cục Cảnh sát Hình sự đã làm thủ tục bàn giao bé gái cho gia đình.
Nhờ sự giúp sức của Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an, Công an Long An.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh và Công an Đồng Nai đã cùng nhau phối hợp nhanh chóng, kịp thời.
Để hỗ trợ giải cứu con của tôi an toàn.
Kịp thời bắt giữ đối tượng Nguyễn Thanh Sơn. Tôi xin chân thành cảm ơn.
Qua đây tôi cũng xin rút ra bài học về sự quen biết bạn bè với nhau mà đừng tin tưởng quá nhiều.
Hiện Công an tỉnh Long An đã tiếp nhận toàn bộ vụ việc, đồng thời di lý đối tượng về trụ sở.
Để phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tiếp tục điều tra, xử lý những đối tượng liên quan.
Theo quy định của pháp luật.
Qua công tác nắm tình hình, hôm nay đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố.
Tiến hành phá chuyên án, bắt giữ hai đối tượng cầm đầu đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ khoảng 1.000 viên thuốc lắc và nhiều loại ma túy khác.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Phúc Hậu, 29 tuổi, trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Và Phạm Văn Hoàng, 23 tuổi, trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Trước đó, các trinh sát nhận định Hoàng và Hậu có mối quan hệ mật thiết.
Cũng như biểu hiện bất minh, thường xuyên liên hệ với số đối tượng ma túy trên địa bàn.
Nên xác lập chuyên án đấu tranh.
Ngày 29 tháng 9, công an quận Hải Châu bắt quả tang Hoàng đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại khu vực chợ Miếu Bông, xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang, thu giữ khoảng 1.000 viên thuốc lắc.
Sáu gói ma túy nước cam, 5 gói ketamin, 2 gói ma túy nước nho, 2 gói ma túy dạng cà phê.
Đấu tranh nhanh, công an quận tiếp tục bắt giữ khẩn cấp Hậu tại nơi trọ.
Thu giữ một gói ketamin và một cân điện tử.
Được biết Hậu vừa chấp hành xong án phạt tù liên quan đến ma túy.
Nay lại tiếp tục tái phạm, vụ việc đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Dương.
Cũng vừa triệt xóa một tụ điểm sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một phòng hát karaoke trên địa bàn khu phố Bình Thuận 2, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Vào khoảng 16 h ngày 28 tháng 9, đối tượng Nguyễn Văn Vũ Linh.
Trú tại tỉnh An Giang tổ chức sinh nhật nên đã liên hệ với đối tượng Nguyễn Văn Tú.
Là quản lý một quán karaoke trên địa bàn phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Đặt phòng hát và nhờ Tú đặt mua ma túy.
Sau đó Linh và nhóm bạn khoảng 20 người đến phòng hát để tổ chức sinh nhật.
Tại đây cả nhóm cùng nhau sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an kiểm tra tạm giữ hai túi ni lông bên trong dính chất bột màu trắng.
Một đĩa xứ trắng, một thẻ nhựa.
Kết quả kiểm tra nhanh có 15 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, 7 bị can vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố.
Ngày 20 tháng 9, Công an tỉnh Hải Dương phát hiện Phạm Văn Thanh cùng vợ là Nguyễn Thị Thơm nhận số lô số đề của nhiều người dân.
Lực lượng công an xác định tổng số tiền mà vợ chồng Thơm Thanh nhận của người chơi lên đến gần 900 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã tiến hành khởi tố bị can đối với Phạm Văn Thanh, Nguyễn Thị Thơm cùng ba đối tượng khác về hành vi tổ chức đánh bạc, khởi tố hai đối tượng về hành vi đánh bạc.
Bốn em nhỏ tại huyện Chư Pứ, tỉnh Gia Lai khi đi chăn bò bị cô lập giữa dòng suối dữ đã được giải cứu thành công.
Cụ thể vào chiều ngày 2 tháng 10, trong lúc lùa đàn bò về nhà qua suối.